Thưa quý vị, qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ các dấu hiệu sai phạm của công ty cổ phần tập đoàn Tuấn Ân, công ty điện lực Bình Thuận và các đơn vị có liên quan trong việc đấu thầu cung cấp vật tư thiết bị phụ kiện cho ngành điện.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự đưa hối lộ, nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
In, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Tuấn Ân và Công ty Điện lực Bình Thuận cùng với các đơn vị có liên quan, khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 17 bị can về 5 tội danh trên.
Liên quan đến vụ án Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng SCB và các đơn vị có liên quan. Trong giai đoạn 2, Bộ Công an tập trung điều tra hai tội danh chính là lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến trái phiếu.
Và rửa tiền của bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Đây là vụ án lớn với số lượng bị can người liên quan rất nhiều, vì vậy cơ quan điều tra tách vụ án để điều tra trong hai giai đoạn.
Hiện vụ án này đã kết thúc điều tra giai đoạn 1 về những hành vi liên quan hoạt động của ngân hàng, đã khởi tố điều tra hàng chục bị can về nhiều tội danh.
Ở giai đoạn 2, Bộ Công an tập trung điều tra hai tội danh chính là lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến trái phiếu và rửa tiền liên quan đến tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngoài ra, theo lãnh đạo Bộ Công an, số tiền rút được qua hoạt động ngân hàng, Trương Mỹ Lan đem đầu tư mua gom các bất động sản lớn và chuyển một phần ra nước ngoài.
Bị nạn nhân ngăn cản đánh nhau, Quân và Giao bỏ đi và sau đó trở lại đâm nạn nhân tử vong.
Công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh vừa bắt khẩn cấp Hứa Minh Quân quê ở Sóc Trăng và Nguyễn Văn Giao chú thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó Quân và Giao.
Xảy ra va chạm giao thông với một nam thanh niên điều khiển xe máy.
Thế vậy một người đàn ông là nhân viên làm việc gần đó chạy qua can ngăn nên hai đối tượng leo lên xe bỏ đi.
Sau đó Quân và Giao quay lại tìm người đàn ông và lấy dao đâm nạn nhân tử vong.
Tại cơ quan công an, đối tượng bước đầu khai nhận Hứa Minh Quân là người trực tiếp đâm chết người đàn ông trên.
Ông Đặng Công Khôi, Phó Cục trưởng Cục Quản lý giá Bộ Tài chính và ông Hoàng Anh Tuấn, Phó Vụ trưởng Vụ Thị trường trong nước.
Bộ Công Thương vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hành vi sai phạm của ông Khôi và Tuấn liên quan đến vụ án tại công ty thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Liên quan đến vụ án, trước đó ông Lê Đức Thọ, cựu bí thư tỉnh ủy Bến Tre, bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Còn ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương bị khởi tố tạm giam về tội nhận hối lộ.
Liên quan đến chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự quy mô hơn 20.000 tỷ đồng đã được Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các công an đơn vị địa phương điều tra triệt phá.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với các đơn vị liên quan thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các bị can gồm Nguyễn Quang Tứ, chú tỉnh Thái Bình và Đỗ Minh Trí, chú tỉnh Hưng Yên.
Trước đó vào tháng 7 năm 2023, cơ quan công an đã khởi tố hơn 50 đối tượng người nước ngoài và người Việt Nam về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hóa đơn tiền tệ qua biên giới.
Đường dây này đã tổ chức cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Với lãi suất hơn 2.300% một năm, số tiền vay lãi nặng lên đến hơn 20.000 tỷ đồng và thu lợi bất chính trên 8.000 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền trên 5.000 tỷ đồng.
Bằng thủ đoạn rủ sang Thái Lan làm bán hàng online với mức lương 20 triệu đồng một tháng, đối tượng Lường Thị Vận đã lừa đưa 9 nạn nhân sang Lào và Myanmar.
Công an tỉnh Điện Biên vừa khởi tố bắt giữ Lường Thị Vận, trú tại Điện Biên, đối tượng về hành vi mua bán người.
Tại cơ quan công an, đối tượng Vận khai nhận.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 7 năm 2023, bằng thủ đoạn trên, Vận đã lừa đưa ba đợt với 9 nạn nhân sang làm việc tại Lào và Myanmar.
Sau khi bị lừa bán, các nạn nhân bị ép phải tạo các tài khoản game ảo để lừa đảo tiền của người khác hoặc lôi kéo người khác sang để làm việc.
Nếu ai không thực hiện đủ chỉ tiêu thì sẽ bị đánh đập, trích điện, bỏ đói nhiều ngày, thậm chí bị bán sang công ty khác cưỡng bức làm mại dâm, yêu cầu gia đình nộp tiền chuộc với số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng một người.
Cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng về hành vi mua bán tàng trữ hàng cấm.
Kiểm tra hành chính, lực lượng công an đã phát hiện trên cabin xe ô tô hai hộp pháo hoa loại 49 quả và hai bịch pháo bi.
Phụ xe Nguyễn Viết Huế thừa nhận mua số pháo này về sử dụng.
Khám xét chỗ ở, lực lượng công an đã thu thêm 5 hộp pháo hoa.
Từ lời khai của Huế, lực lượng chức năng đã khám xét khẩn cấp.
Ở của Bùi Duy Dũng, thu giữ tổng cộng là trên 75 kg pháo hoa các loại được mua về cất giấu bán kiếm lời.
Theo quy luật, vào thời điểm cuối năm và dịp Tết Nguyên đán, tình hình vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Nhất là hành vi sản xuất, mua bán, đốt pháo trái phép sẽ gia tăng.
Lực lượng công an tỉnh Ninh Bình đã triển khai nhiều biện pháp công tác nhằm điều tra, phát hiện và xử lý nghiêm loại tội phạm này.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại Ninh Bình.
Trong những ngày này, lực lượng công an Ninh Bình đang huy động tối đa lực lượng, phương tiện thực hiện đợt cao điểm đấu tranh với các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán, đặc biệt là đấu tranh mạnh với các loại tội phạm về pháo.
Đối với lĩnh vực về pháo thì giám đốc công an tỉnh cũng đã chỉ đạo các đơn vị công an trong tỉnh và PC06.
Chủ động nắm chắc tình hình và bằng các biện pháp.